các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lãnh đạo Cảng vụ Hàng không miền Nam cho biết, từ khoảng 4 giờ 30 sáng nay, hành khách đến các sảnh A, B đã tăng dần.
Lãnh đạo các đơn vị có mặt đầy đủ, chỉ đạo, đôn đốc nhân viên đơn vị mình.
Tại các đầu máy soi chiếu có lực lượng đoàn thanh niên tình nguyện hướng dẫn.
Số lượng hành khách tương đối đông nhưng không có ủn tắc.
Giao thông nội cảng thông suốt.
Trước đó, chỉ đạo công tác khai thác, phòng chống ùn tắc tại các cảng hàng không dịp cao điểm 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Sơn yêu cầu kế hoạch hàng ngày của các hãng hàng không chuyển các hãng hàng không phải phù hợp với slot được xác nhận.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV chỉ đạo các cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất thường xuyên cập nhật kế hoạch khai thác của các hãng hàng không.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM chỉ đạo các công ty quản lý bay miền Bắc, miền Nam ưu tiên phục vụ các chuyến bay khai thác đúng slot.
Phòng Vận tải Hàng không, Cục Hàng không Việt Nam.
tổng công ty quản lý bay việt nam acv chỉ đạo các cảng hàng không quốc tế nội bài và tân sân nhất thường xuyên cầm nhật kế hoạch hàng ngày của các hãng hàng không
Nam nhất trí với đề xuất của VATM, công ty quản lý bay miền Nam về việc các hãng hàng không chủ động tham gia, phối hợp trong quá trình ra quyết định về việc khai thác trong các tình huống bất thường, thời tiết xấu, chủ động nạp thêm nhiên liệu dự phòng cho các trường hợp phải bay, chờ do thời tiết xấu.
VATM cũng có trách nhiệm chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động điều hành việc tạm dừng, chờ cất cánh của các chuyến bay tại các cảng hàng không xuất phát khi có tình huống thời tiết xấu hoặc trong điều kiện thời tiết bình thường nhưng có yếu tố bất thường mà nhiều chuyến bay phải bay chờ tại cảng hàng không đến.
vatm cũng có trách nhiệm chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động điều hành việc tạm dừng chờ các cánh của các chuyến bay tại các cảng hàng không